Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn công tác của Chính phủ đã làm việc với tỉnh Phú Yên về tình hình phát triển kinh tế xã hội giai đoạn
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Thường trực biểu dương những nỗ lực của tỉnh Phú Yên trong thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó đáng mừng là 4 tháng đầu năm 2020, trong khi nhiều địa phương tốc độ phát triển kinh tế âm, thì tỉnh Phú Yên vẫn tăng trưởng 1,0.
Phó Thủ tướng đề nghị tỉnh Phú Yên cần thực hiện tốt hơn nữa các nghị quyết của Đại hội Đảng lần thứ 12, Quốc hội, Chính phủ để khai thác lợi thế liên kết vùng.
Các nghị quyết, quyết định của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về thực hiện các chính sách hỗ trợ người dân, doanh nghiệp gặp khó khăn do đại dịch COVID-19 và sẵn sàng các phương án phòng chống dịch, tuyệt đối không được chủ quan lơ là.
Khẩn trương thực hiện quy hoạch giai đoạn 2021-2020 và tầm nhìn đến năm 2040 để trình Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Thường trực tặng Quỹ khuyến học tỉnh Phú Yên 300 triệu đồng và thăm các gia đình chính sách tại thành phố Tuy Hòa.